Lực lượng công an thành phố Bảo Lộc và công an tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vụ án mạng anh trai đâm chết em ruột rồi khóa trái cửa cố thủ trong phòng xảy ra tại phường Lộc Sơn.
Thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Vụ án mạng xảy ra vào chiều ngày 16 tháng 9, nạn nhân là anh Lê Nguyên Khải, 30 tuổi.
Còn hung thủ gây án là Lê Khánh Nam, 32 tuổi, anh trai của nạn nhân.
Theo người nhà, hung thủ có tiền sử bệnh thần kinh và đang uống thuốc điều trị.
Còn nạn nhân Khải bị tâm thần phân liệt.
Vào thời điểm xảy ra vụ án mạng, Nam đuổi cha mẹ mình ra khỏi nhà rồi khóa trái cửa cổng.
Nhận được tin báo, Công an phường Lộc Sơn và Công an thành phố Bảo Lộc đã có mặt tại hiện trường.
Thuyết phục hung thủ ra ngoài nhưng bất thành, buộc lực lượng công an phải phá cửa khống chế bắt giữ đối tượng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an điều tra làm rõ nguyên nhân cái chết của nạn nhân.